Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước hạ lãi suất điều hành từ ngày 16 tháng 9.
Cùng xu thế chung của các ngân hàng trung ương trên thế giới.
Đợt cao điểm kiểm tra ngăn chặn đường cát nhập lậu đang được triển khai.
Đáng chú ý, hành khách có thể được bồi thường do chậm, delay chuyến bay tới 170 triệu đồng.
Đó là những nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Miền Bắc vẫn là khu vực có giá lợn hơi cao nhất trong cả nước, duy trì trên đỉnh 50.000 đồng một kg.
Tại miền Nam, dự đoán số lợn nuôi trong dân vẫn còn khá dồi dào, do đó giá lợn hơi vẫn còn ở mức thấp.
Trong đó Thái Nguyên, Hưng Yên, Lào Cai và Thái Bình vẫn là những tỉnh giữ giá top đầu cả nước trên 50.000 đồng một kg.
Tại Hà Nội, Nam Định, Bắc Giang, giá lợn hơi trung bình từ 47.000 đồng một kg đến 48.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung từ 35.000 đồng một kg đến 46.000 đồng một kg.
Còn giá tại miền Nam từ 37.000 đồng một kg đến 45.000 đồng một kg.
Ngân hàng Nhà nước vừa có thông báo về việc điều chỉnh giảm lãi suất điều hành.
Theo đó, từ ngày 16 tháng 9 năm 2019, Ngân hàng Nhà nước quyết định điều chỉnh giảm lãi suất.
Các chuyên gia cho rằng việc giảm lãi suất điều hành sẽ chưa tác động ngay tới lãi suất thị trường.
Song đây là thông điệp chính sách quan trọng theo hướng nới lỏng tiền tệ.
Cụ thể, giảm lãi suất tái cấp vốn từ 6,25% một năm xuống 6% một năm.
Lãi suất tái chiết khấu từ 4,25% một năm xuống 4% một năm.
Lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của ngân hàng nhà nước.
Đối với các ngân hàng từ 7,25% một năm xuống 7% một năm.
Lãi suất chào mua giấy tờ có giá qua nghiệp vụ thị trường mở.
Cũng giảm từ 4,75% một năm xuống 4,5% một năm.
Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương vừa có công văn gửi Cục Quản lý thị trường.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc mở đợt cao điểm kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh mặt hàng đường cát cuối năm 2019.
Tổng cục yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố kiểm tra, ngăn chặn việc sản xuất.
Sang chiết, đóng gói mặt hàng đường của các tổ chức cá nhân nhằm hợp thức hóa đường nhập lậu.
Lợi dụng hóa đơn chứng từ bán đường nhập lậu, phối hợp với công an, hải quan, bộ đội biên phòng.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát, ngăn chặn đường nhập lậu qua biên giới.
Tập đoàn Novaland vừa khai trương trung tâm bất động sản Novaland miền Bắc.
Trung tâm bất động sản Novaland tại Hà Nội sẽ là cầu nối để giới thiệu đến các nhà đầu tư miền Bắc.
Những sản phẩm mới nhất của tập đoàn và mang đến chất lượng dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Theo đúng tiêu chuẩn Novaland. Đây cũng là nơi giúp khách hàng thuận tiện hơn.
Khi sử dụng các dịch vụ hỗ trợ chọn gói từ Novaland.
Bắt đầu một những cái dự án nhà ở, nhà nghỉ, vân vân của những nhà làm bất động sản thời hiện đại.
Tôi hy vọng là các bạn ấy sẽ đáp ứng được những cái nhu cầu.
Bởi vì trong những cái không gian đó có chính những người thân của những người mà làm.
Các dự án này, các bạn bè của họ, hàng xóm của họ, vân vân.
Nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Thì nên hướng đến những người khách hàng đẳng cấp.
Một khách hàng đẳng cấp nó đem lại cái lợi ích cho cả hai phía.
Tập đoàn Novaland hiện sở hữu danh mục hơn 40 dự án nhà ở.
Tại các vị trí trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh với nhiều loại hình sản phẩm đa dạng.
Tổng quỹ đất đã tích lũy và đang nghiên cứu phát triển của Novaland.
hiện vào khoảng 4.300 hectare dành cho ba dòng sản phẩm chủ lực.
Tại tp hcm, bất động sản khu đô thị vệ tinh.
Tại các tỉnh lân cận tp hcm.
Như Đồng Nai và bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Tại các thành phố có tiềm năng du lịch lớn.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến cho dự thảo nghị định quy định.
Mức giới hạn trách nhiệm bồi thường thiệt hại của người vận chuyển.
Trong vận chuyển bằng đường hàng không.
Theo đó, các mức bồi thường đều tăng cao so với trước đây.
Nhằm thống nhất giữa quốc nội và quốc tế.
Cụ thể, đối với vận chuyển hành khách, mức giới hạn trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Về tính mạng, sức khỏe cho mỗi hành khách là 128.821 SDR.
Đơn vị tính toán đặc biệt do Quỹ tiền tệ quốc tế quy định.
Tức tương đương hơn 4 tỷ đồng.
Bồi thường thiệt hại do vận chuyển chậm là 5.346 SDR, tương đương 170 triệu đồng.
Bồi thường mất mát, hư hỏng, vận chuyển chậm hành lý là 1.288 SDR, tương đương 40 triệu đồng. Thưa quý vị, những thông tin.

về tính mạng sức khỏe cho mỗi hành khách là một trăm hai mươi tám tám trăm hai mươi một sdr tương đương bốn mươi triệu đồng